Sau tiêm 2 tuần, làm tăng nguy cơ diễn tiến nặng, nhất là với đối tượng người cao tuổi, người mắc bệnh nền. Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, bác sĩ Phúc nhấn mạnh, ý thức của người dân là yếu tố quan trọng nhất để ngăn dịch lan rộng, bảo vệ sức khỏe bản thân và những người xung quanh.
Mọi người cần tuân thủ thông điệp 5K của Bộ Y tế, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế, tránh việc tụ tập đông người để hạn chế lây nhiễm, bác sĩ Phúc nói.
Diễn ra trên địa bàn. Tại cuộc họp, Giám đốc Sở Y tế Tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết, trong 7 ngày vừa qua, một số địa phương trên địa bàn Tp hcm có số F0 tăng cao gồm huyện Hóc Môn, huyện Bình Chánh, quận Bình Tân, thành phố Thủ Đức, quận 12, quận Gò Vấp.
Trong 3 ngày gần đây, huyện Bình Chánh và Hóc Môn là hai nơi có nhiều trường hợp dương tính với covid mười chín.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho hay, đối với tình hình thu dung, điều trị, tính từ ngày 1 tháng 10 đến 12 tháng 11, số F cách ly tại nhà có xu hướng tăng.
Viện có xu hướng giảm và ở mức thấp. Ngoài ra, số trường hợp thở máy xâm lấn duy trì ở mức ổn định. Các ca thở máy không xâm lấn và thở oxy có xu hướng giảm nhẹ.
Phân tích tình hình tử vong do COVID-19, theo lãnh đạo Sở Y tế, số ca tử vong tại tp hcm giao động trong khoảng 40 ca một ngày.
Trong đó, trường hợp tử vong trên 65 tuổi chiếm 52%, tử vong do covid mười chín kèm bệnh nền chiếm 85%.
Vừa qua, lãnh đạo Sở Công Thương Tp hcm đã kiến nghị cho tất cả đơn vị kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống ở thành phố bán rượu bia sau khi đã thí điểm ở một số khu vực.
Đề xuất này được Giám đốc Sở Công Thương Tp Hcm Bùi Tá Hoàng Vũ nêu tại cuộc họp trực tuyến của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố.
Với các quận, huyện về tình hình dịch bệnh trên địa bàn ngày 13 tháng.
Trước đó, sau hơn 5 tháng tạm dừng, từ ngày 28 tháng 10, Ubnd tp hcm cho tất cả các quán ăn, uống trên địa bàn phục vụ tại chỗ.
Chỉ có quận 7 và thành phố Thủ Đức được thí điểm hàng quán kinh doanh bia rượu ở một số địa bàn.
Ông Vũ cho biết, thành phố Thủ Đức và quận 7 đã triển khai tốt công tác kiểm tra, giám sát và không để phát sinh các vấn đề tiêu cực.
Sau 2 tuần thí điểm sử dụng thức uống có cồn tại các quán ăn.
Đồng thời, hai địa phương này cũng đề xuất cho phép mở rộng và kéo dài thời gian thực hiện hoạt động trên.
Do vậy, lãnh đạo Sở Công Thương kiến nghị Ubnd tp xem xét cho các đơn vị kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Sử dụng thức uống có cồn ở tp hcm được hoạt động trở lại trong điều kiện kiểm soát cụ thể.
Đáp ứng bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch.
Cụ thể, khách phải tiêm đủ hai mũi vaccine, cơ sở kinh doanh hoạt động tối đa 50 công suất, đóng cửa trước 21 giờ.
Ủy ban nhân dân các quận huyện phải xem xét, đánh giá, quyết định và chịu trách nhiệm về việc cho phép các quán phục vụ bia rượu.
Các nhà khoa học trên khắp thế giới vẫn đang tìm kiếm phương pháp mới tiêu diệt virus SARS-CoV-2.
Gây COVID-19. Mới đây, các nhà khoa học từ Đại học Nam Australia đã xem xét phương pháp điều trị loét bàn chân.
Do tiểu đường mới có thể tiêu diệt virus gây COVID mười chín.
Trong một nghiên cứu mới được công bố, các nhà khoa học từ Đại học Nam Australia đã xem xét việc điều trị các bệnh nhiễm trùng.
do vi khuẩn kháng thuốc gây ra và thực hiện thử nghiệm để tìm ra một phương pháp diệt vi khuẩn hiệu quả mà không dùng kháng sinh.
Nhằm chữa loét chân của bệnh nhân tiểu đường.
Bệnh tiểu đường là nguyên nhân gây tử vong đứng thứ bảy ở Mỹ. Khoảng 1 phần 2 người mắc tiểu đường bị tổn thương thần kinh.
Trong đó, bàn chân và chân bị ảnh hưởng nhiều nhất. Tổn thương thần kinh cùng với lưu thông máu kém có thể dẫn đến loét chân và nhiễm trùng.
Nếu tình trạng nhiễm trùng không thuyên giảm, bệnh nhân có thể phải cắt cụt phần bị nhiễm trùng để ngăn nhiễm trùng lây lan.
Loét chân là một vấn đề lớn đối với bệnh nhân tiểu đường. Thuốc kháng sinh thường là phương pháp điều trị đầu tiên.
Nhưng vi khuẩn ngày càng trở nên kháng thuốc và chúng ta cần một giải pháp mới, theo các nhà nghiên cứu.
Nhóm nghiên cứu đã kết hợp plasma lạnh với các phân tử acetyl để cải thiện quá trình oxy hóa và phát hiện sự kết hợp này tiêu diệt hoàn toàn vi khuẩn được tìm thấy trong các vết thương mạn tính.
Sau đó, họ điều tra xem liệu công nghệ tương tự có thể hiệu quả trong việc tiêu diệt virus SARS-CoV-2 hay không, và kết quả là có thể.
Công thức này có thể ở dạng kem hoặc gel, sử dụng trong bình xịt hoặc đồ băng bó vết thương.
Nó có thể được sử dụng để khử trùng cho bệnh viện, tòa nhà cũng như phân tán qua hệ thống điều hòa không khí.
Nhóm khoa học lưu ý, giải pháp này vẫn chưa được thử nghiệm trên các biến thể, chẳng hạn như là Delta. Thưa quý vị, chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.